Bộ Năng lượng Thổ Nhĩ Kỳ mới đây gợi ý rằng nước này có thể trở thành điểm trung chuyển khí đốt của Nga sang các thị trường châu Âu.
Gợi ý được đưa ra sau khi các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã hạ thấp triển vọng đạt được lệnh cấm vận khí đốt của Nga trong đợt trừng phạt tiếp theo.
Tuyên bố của Bộ Năng lượng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, Thổ Nhĩ Kỳ muốn sử dụng toàn bộ cơ sở hạ tầng sản xuất trong nước.
Trong việc tiêu thụ và vận chuyển khí đốt từ những nhà cung cấp Azerbaijan, Nga và Iran ra thị trường nước ngoài, bao gồm châu Âu.
Theo nhà chức trách, Ankara cũng có thể giúp trung chuyển tài nguyên từ Turkmenistan, Iraq và Địa Trung Hải.
Nga là một trong những nhà cung cấp khí đốt lớn cho Thổ Nhĩ Kỳ, chiếm khoảng một nửa lượng nhập khẩu của cả nước.
Tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga cung cấp nhiên liệu thông qua các đường ống dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ và dòng chảy xanh.